Huyện ủy Bảo Thắng vừa qua đã kỷ luật cảnh cáo một ủy viên Ban chấp hành Đảng bộ huyện là trưởng phòng Tài nguyên Môi trường huyện do để xảy ra sai phạm trong lĩnh vực quản lý, điều chuyển về vị trí cấp phó tại phòng dân tộc huyện, đồng thời đưa ra khỏi danh sách quy hoạch Ban chấp hành Đảng bộ huyện.

huyện ủy bảo thắng vừa qua đã kỷ luật cảnh cáo một ủy viên ban chấp hành đảng bộ huyện do để xảy ra sai phó tại phòng dân tộc huyện